Hiện nay cả nước đã ghi nhận gần 88.000 ca mắc sốt xuất huyết, cao gấp 3 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Trước tình hình dịch bệnh vẫn đang gia tăng, Bộ Y tế vừa gửi công văn yêu cầu các địa phương khẩn trương tăng cường phòng chống dịch, khuyến cáo người dân tuyệt đối không được chủ quan.
Sốt xuất huyết đang bùng phát tại nhiều tỉnh thành trên cả nước, số ca mắc liên tục tăng cao.
Nhiều địa phương đã ghi nhận quá tải bệnh nhân như thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Đồng Nai, Đắk Lắk.
Dịch bệnh vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt và có thể lây lan trên diện rộng nếu không quyết liệt triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Bộ trưởng Bộ Y tế đã có công điện số 4086 BIT DP gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố tăng cường công tác phòng chống sốt xuất huyết.
Bộ Y tế đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố yêu cầu Ủy ban nhân dân các cấp trực tiếp chỉ đạo triển khai hoạt động diệt loang quăng, bọ gậy trên địa bàn ngay trong tháng 7 năm 2000.
Và duy trì một tuần một lần tại các vùng có nguy cơ cao, 2 tuần một lần tại các khu vực có chỉ số muỗi, loang quăng, bọ gậy cao và một tháng một lần tại các khu vực còn lại.
Huy động các tổ chức, ban ngành đoàn thể cùng tham gia diệt loang quăng bọ gậy.
Bên cạnh đó, Bộ Y tế cũng cho biết sẽ tổ chức 3 đợt chiến dịch diệt loang quăng bọ gậy quy mô lớn tại tất cả các tỉnh, thành phố ngay từ tháng 7 đến cuối năm.